Tỉnh Nghệ An vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác tuyển chọn gọi công dân nhập ngũ năm 2018.
Và tổ chức hiệp đồng giao nhận quân năm 2019.
Nghệ An đã tổ chức giao hoàn thành 3.104 công dân lên đường nhập ngũ, đạt 100% chỉ tiêu quân năm 2018.
Để hoàn thành nhiệm vụ, toàn tỉnh đã gọi trên 19.500 thanh niên đăng ký, đã có hơn 8.400 công dân trúng tuyển.
Năm 2019, Chính phủ, Bộ Quốc phòng giao chỉ tiêu cho tỉnh Nghệ An 3.200 công dân tham gia nghĩa vụ quân sự.
Trong đó các đơn vị bộ là 1.020 công dân, đơn vị quân khu 2.180 công dân. Bộ Công an giao 189 công dân tham gia nghĩa vụ công an.
Trên cơ sở những thuận lợi và khó khăn được chỉ ra, hội nghị đã triển khai các nội dung biện pháp để phấn đấu hoàn thành tốt chỉ tiêu cấp trên giao.
Tỉnh Nghệ An đã tổ chức ký kết hiệp đồng giao nhận quân năm 2019.
với các đơn vị nhận quân của Bộ Quốc phòng và Quân khu 4.